Tại Kon Tum hiện đang bước vào vụ thu hoạch cà phê, tuy nhiên nhiều diện tích cà phê đã chín đỏ nhưng người nông dân vẫn bỏ mặc chưa thu hoạch.
Theo người dân cho biết thì hiện tại giá cà phê đang ở mức thấp, nếu thuê người thu hoạch cộng thêm chi phí đầu tư thì người trồng cà phê sẽ không có lãi mà lỗ.
Nên dù cà phê đã chín đỏ thì nhiều hộ dân vẫn bỏ mặc chưa thu hái.
Vườn cà phê của gia đình ông Bùi Văn Phái đã vào vụ thu hoạch từ cách đây hơn một tháng.
Hiện tại giá cà phê tươi đang ở mức hơn 5 đồng một kg.
Với mức giá này cộng thêm cả chi phí vật tư phân bón, mỗi hectare người trồng cà phê sẽ lỗ ít nhất 5 triệu đồng.
Dù cà phê đã chín đỏ thì người dân vẫn bỏ mặc, chưa thu hái mà đành phải nhìn cà phê chín rụng dần. Nếu mà một cả thuốc và phân thì là mỗi một héc là tầm 50 triệu. Nhưng bây giờ mình thu được 45 triệu thì còn lỗ 5 triệu đấy. Thì lấy đâu mà mình có khả năng là mà mình hái được. Mưa gió này rồi là không hái được, xong rồi về mà hái về là thương lái người ta lại ép. Theo thống kê, xã Sa Long là một trong
nên dù cà phê đã chín đỏ thì người dân vẫn bỏ mặt chưa thu hái mà đánh phải nhìn cà phê chín rụng dần
nên dù cà phê đã chín đỏ thì người dân vẫn bỏ mặt chưa thu hái mà đánh phải nhìn cà phê chín rụng dần